Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua, người dân phát hiện thi thể nổi lên tại khu vực bờ sông Sài Gòn thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Thi thể được xác định là nam giới, mặc áo thun tay ngắn màu đỏ, quần sóc kaki màu kem, trên người không có giấy tờ tùy thân.
Ai có người thân giống với đặc điểm nhận dạng nói trên hoặc biết thông tin về nạn nhân, hãy liên hệ đến Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ công tác điều tra.
Liên tiếp trong những ngày vừa qua, trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng và cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Cụ thể vào đêm 7 tháng 6, các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện xe ô tô nghi vấn.
Tại hộp phía dưới vô lăng có một túi ni lông chứa 486 viên nén dạng tròn màu xanh.
Khám xét trên người đối tượng phát hiện thêm 20 viên nén màu trắng đục.
Khai thác nhanh, đối tượng Đặng Văn Huy khai nhận các viên nén nói trên là ma túy.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 6, tổ công tác thuộc đội 7 đã phát hiện xe ô tô do Lê Đức Hùng điều khiển dừng đỗ không đúng quy định.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có hai gói hàng màu vàng.
Qua giám định là ma túy loại metafetamin có trọng lượng là 1,98 kg.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng, một tụ điểm đánh bạc vừa bị bắt quả tang tại một chòi rẫy thuộc huyện Mỹ Xuyên, bắt giữ 7 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ gần 45 triệu đồng, 7 xe mô tô và một số tăng vật có liên quan.
Điểm đánh bạc này do ông Cao Phương Vĩnh tổ chức.
Khu vực đánh bạc bố trí xa khu dân cư, diễn ra vào ban đêm nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Buôn bán vận chuyển trái phép gần 200 kg pháo nổ.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Vào ngày 29 tháng 5 tại km 94+ 800 thuộc địa phận huyện Lạng Giang.
Lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô do Lành Mạnh Cường điều khiển.
Đi cùng xe là Đặng Văn Tiệp và Nguyễn Văn Điển vận chuyển gần 200 kg pháo nổ các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng làm rõ thêm hai đối tượng là Thân Quang Trung và Nguyễn Văn Quyền.
Cùng sang Trung Quốc mua pháo và vận chuyển pháo đi tiêu thụ.
Thông tin liên quan đến vụ phá rừng Pơ mu tại huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Sau 4 ngày xét xử sơ thẩm, ngày hôm qua Tòa án Quân sự Quân khu 5 đã tuyên phạt 21 bị cáo.
Với mức án từ 28 tháng tù treo đến 48 tháng tù giam.
Các bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Xuân Chính, đối tượng chủ mưu gây ra vụ phá rừng.
Nguyên đồn phó đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang, kiêm trạm trưởng trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
48 tháng tù giam.
Đối với hành vi chỉ đạo và trực tiếp khai thác gỗ trái phép của các bị cáo.
Nguyễn Văn Quang, Nguyễn Văn Thắng, Lê Trọng Dương, Mai Văn Cường, Phạm Văn Hồng và Mai Văn Châu.
Bị xử phạt từ 30 đến 42 tháng tù giam.
Bốn bị cáo còn lại xử phạt từ 28 đến 32 tháng tù treo.
Rừng phòng hộ sông Bung ở tiểu khu 351 huyện Nam Giang đã bị chặt hạ, cưa xẻ 41 gốc cây gỗ pơ mu.
Với tổng giá trị thiệt hại là hơn 3,2 tỷ đồng.
Một vụ sạt lở nghiêm trọng vừa mới xảy ra tại rạch Cái Sao thuộc phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, làm ảnh hưởng đến hàng chục hộ dân sinh sống quanh khu vực này.
Đoạn sạt lở trên có chiều dài khoảng
M, rộng 4 m và sâu khoảng 5 m, ăn sâu vào đất liền, cuốn luôn tuyến đường và kè bảo vệ.
Làm gián đoạn việc lưu thông qua lại của người dân.
Ảnh hưởng trực tiếp đến 11 hộ dân, 75 nhân khẩu sống quanh khu vực.
Sạt lở còn làm nghiêng 3 trụ điện và đứt hệ thống cung cấp nước sạch cho người dân.
Chính quyền địa phương đã kịp thời phân công lực lượng ứng trực.
Giăng dây cắm biển báo khu vực có nguy cơ sạt lở nên không gây thiệt hại về người và tài sản.
Những diễn biến mới nhất về an ninh trật tự sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trong bản tin 113 online vào lúc trưa nay.